Do ảnh hưởng của nắng nóng kéo dài, nước ngầm, nguồn nước khai thác phục vụ cho đời sống của người dân miền Trung lúc này đang ngày một sụt giảm, hạn hán, thiếu nước ngày một gia tăng.
Về mức độ không bằng năm kỷ lục 2016, nhưng phạm vi hạn lại rộng hơn. Nước đang trở thành tài nguyên quý giá hơn hết trong lúc này ở miền Trung.
Sống của người dân miền Trung ngày một sụt giảm, ở tầng nước nông khoảng 10 đến 20 mét tính từ mặt đất xuống, mực nước thấp nhất 6 tháng qua, trung bình ở các trạm đo thấp hơn từ 12 đến 32 cm so với cùng kỳ mọi năm. Ở tầng sâu hơn khoảng 20 đến 30 mét, mực nước cũng đã sụt từ 8 đến 17 cm. Nước ngầm sụt giảm như vậy bởi nắng nóng kéo dài, mưa lại không có. Kể từ đầu mùa khô tới nay, lượng mưa tại miền Trung đã thấp hơn mọi năm từ 10.
Riêng ở những vùng bị hạn như là Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên, lượng mưa còn thiếu hụt 20.
Thực tế tại các hồ chứa thủy lợi và thủy điện hiện chỉ đạt 27 61% dung tích thiết kế, thấp hơn hẳn so với cùng kỳ năm ngoái.
Cá biệt, một số hồ như sông Tranh 2 thuộc hệ thống sông Vu Gia Thu Bồn, hồ Ca Nác, Ba Hạ, Vịnh Sơn Bê của hệ thống sông Ba, hồ Vĩnh Sơn 5, Trà Som trên sông Côn.
Nguồn nước mặt xấp xỉ, thậm chí là dưới mực nước chết, không thể bảo đảm cấp nước cho hạ du.
Dự báo thời gian tới, cả nguồn nước mặt lẫn nước ngầm ở miền Trung sẽ tiếp tục xuống thấp bởi nắng nóng vẫn kéo dài.
Cảnh báo đến cuối tháng 8, vùng bị hạn hán, thiếu nước có thể mở rộng thêm, đồng thời diện tích bị hạn tăng thêm khoảng 3,5 lần so với hiện nay.